Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa gửi văn bản yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh thành phố.
Triển khai một số nội dung nhằm chấn chỉnh tình hình hoạt động của công ty tài chính.
Bảo đảm tuân thủ đúng quy định của pháp luật, bảo đảm quyền lợi hợp pháp của khách hàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố chỉ đạo yêu cầu các công ty tài chính.
Chi nhánh công ty tài chính, văn phòng đại diện, điểm giới thiệu dịch vụ công ty tài chính trên địa bàn.
Chấp hành nghiêm chỉnh quy trình, quy định nội bộ, chỉ đạo của trụ sở chính của công ty tài chính.
vào các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành về cho vay tiêu dùng, cho vay phục vụ đời sống.
Phát hành thẻ tín dụng, tăng cường công tác giám sát kiểm tra thường xuyên đột xuất.
Việc tuân thủ quy định nội bộ và quy định của pháp luật về hoạt động cho vay tiêu dùng.
Phát hiện các bất cập, hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật, thực hiện nghiêm các quy định về đôn đốc.
Thu hồi nợ theo đúng quy định tại thông tư số 43 về quy định cho vay tiêu dùng của công ty tài chính.